Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng ngày hôm nay 29 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết là tổng số ca được điều trị khỏi là 27.457 ca.
Đã có hơn 5,3 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm chủng tại Việt Nam.
Có 5 trong số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới, đó là Yên Bái, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Nam Định.
Tính từ 19 h ngày 28 tháng 7 cho đến 6 h ngày 29 tháng 7 thì Việt Nam có thêm 2.821 ca mắc COVID-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh là 1.715 ca.
Phó Bí thư Thường trực Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết là với tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể sẽ phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 và công văn 2468 thêm 1 đến 2 tuần sau ngày 1 tháng 8. Ông Phan Văn Mãi nhận định vừa qua người dân thực hiện tốt yêu cầu hạn chế ra đường.
Tuy nhiên, từ 6 giờ đến 18 giờ, số người ra đường vẫn đông đúc, lượng tiếp xúc nhiều. Vì vậy, các quận, huyện, thành phố Thủ Đức cần tăng cường công tác kiểm tra để hạn chế tình trạng này.
Sắp tới, Ban chỉ đạo phòng chống dịch của các cấp và lực lượng chức năng sẽ tăng cường kiểm tra, nhắc nhở, hướng dẫn và xử lý các vi phạm về giãn cách triệt để hơn để tăng sức răn đe.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ngày 28 tháng 7, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau vừa ký công văn hỏa tốc gửi các sở ban ngành tỉnh, UBND huyện, thành phố Cà Mau về việc chấn chỉnh các hoạt động vận chuyển hàng hóa và yêu cầu người dân hạn chế ra đường sau 18 giờ.
Theo đó, kể từ ngày 28 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8, mọi người dân trên địa bàn tỉnh phải hạn chế tối đa ra đường.
Từ 18 h ngày hôm trước đến 5 h ngày hôm sau.
Quy định cũng nêu rõ, trừ các trường hợp làm nhiệm vụ theo quy định phòng chống dịch COVID-19, xe đưa đón công nhân.
Trước đó, tỉnh này cũng đã cấp phiếu ra đường quy định ngày cụ thể đối với người dân.
Tỉnh Cà Mau cũng tăng cường kiểm soát chặt hơn người dân ra đường không có lý do trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó, ông Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và 8 người bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, trong giai đoạn giữ chức Tổng giám đốc Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, ông Lê Tấn Hùng đã chỉ đạo cấp dưới hoàn thiện thủ tục đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận để chuyển nhượng toàn bộ dự án nhà ở ở phường Phước Long B, quận 9 cho Tổng công ty Phong Phú.
Ông Trần Vĩnh Tuyến lúc đó đang là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, biết việc chuyển nhượng dự án phải thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Theo kết luận điều tra, những sai phạm của ông Tuyến được xác định là cơ sở để ông Lê Tấn Hùng và các đồng phạm tự ý quyết định giá trị dự án chuyển nhượng trái pháp luật, gây thiệt hại hơn 672 tỷ đồng.
Ngoài ra các ông Lê Văn Thanh, Phó Chánh Văn phòng và Nguyễn Thanh Chương, trưởng phòng đô thị thuộc Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm bị xác định có vai trò giúp sức, đã soạn thảo và ký tờ trình tham mưu cho ông Tuyến ký quyết định.
Viện kiểm sát xác định ông Lê Tấn Hùng có vai trò chủ mưu, xuyên suốt trong toàn bộ các hành vi phạm tội.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã truy tố 19 bị can, trong đó ông Trần Vĩnh Tuyến và 8 người về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết vào ngày 28 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam giám đốc, phó giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Chí Thành, giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài, Lê Văn Lộc, phó giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Trước đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Xuân Long, Chánh văn phòng Cảng hàng không quốc tế Phú Bài về hành vi tham ô tài sản.
Được biết từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 1 năm 2021, trong quá trình tham gia quản lý điều hành cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Ba đối tượng gồm Thành, Lộc và Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để nhiều lần chiếm đoạt tài sản của cảng.
Thông qua việc nhượng quyền khai thác đối với dịch vụ vận tải hành khách bằng taxi tại cảng hàng không quốc tế Phú Bài cho công ty cổ phần Phú Hoàng Thịnh, còn gọi là taxi vàng, và công ty taxi TC Huế, taxi Thành Công.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào tỉnh, tăng cường bổ sung nhân lực, vật lực cho các chốt kiểm soát dịch bệnh nội địa, đảm bảo hoạt động 24 trên 24 giờ, kiểm tra kiểm soát 100% người và phương tiện vào địa bàn tỉnh Hà Giang.

Từ ngoài ngoại tỉnh vào trong Hà Giang thì thực hiện yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh là bắt buộc phải có giấy xét nghiệm PCR và cho có hiệu lực trong vòng 3 ngày thì chúng tôi mới cho vào địa phận Hà Giang.
Xác định được tầm quan trọng của việc thành lập chốt kiểm tra y tế nên các lực lượng chức năng tại đây đều chuyển trạng thái lên mức cao nhất và làm việc hết sức thận trọng, nghiêm túc.
Dù chịu nhiều áp lực nhưng các cán bộ tại chốt này vẫn đang làm việc hết mình và mong muốn người dân hãy tin tưởng, chia sẻ, đồng hành.
Để sớm ngăn chặn và đẩy lùi dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, sau khi áp dụng các biện pháp hạn chế di chuyển để chống dịch, thành phố Hồ Chí Minh nhận định 2/3 lượng phương tiện trên đường hiện nay là nhân viên giao nhận.
Nhu cầu vận chuyển hàng thiết yếu qua kênh này vẫn ở mức cao trong thời gian tới.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành nhiều biện pháp về việc kiểm soát định danh cũng như bắt đầu tiêm vaccine cho nhóm đối tượng này.
Từ khi áp dụng chỉ thị 12, các shipper tp hcm chỉ được.
Phép vận chuyển mặt hàng thiết yếu được Bộ Công Thương quy định.
Đồng thời lực lượng giao nhận này phải đăng ký hoạt động trong một hoặc một số quận huyện nhất định, không còn giao trên địa bàn rộng như lúc trước.
Quy định như 6 giờ chiều nay, ví dụ như là những không cho ra đường nữa thì trên app nó sẽ thông báo cân nhắc những tài xế nên bấm chữ nhận hàng.
Còn nhắm không được thì để cho trôi qua hoặc là hủy.
Còn thôi là mình tắt máy mình đi về, là những cái khung giờ mình nhắm kịp giờ thì mình đi, còn không kịp giờ thì mình.
Mình kiểm tra được và mình có quyền yêu cầu từ chối những cái mặt hàng không cần thiết, tại vì cơ quan chức năng không cho.
Khi nhận cuộc gọi mình trước mắt thì có thể mình sẽ điện cho người gửi là mình giao cái gì.
Nếu mà người gửi không nói thì có thể mình hủy tại chỗ luôn cũng được, không cần phải tới nơi.
Do là đối tượng được phép hoạt động trong thời gian giãn cách xã hội, đã xuất hiện tình trạng một số người thuê trang phục shipper để di chuyển.
Các lực lượng tại chốt kiểm soát dịch tại tp hcm hiện nay yêu cầu các nhân viên giao nhận phải trình được thẻ nhận diện hoặc mã QR.

Ví dụ như là chuyện kiểm tra app rồi mình trình thì nó mất khoảng chắc từ khoảng 2-3 phút.
Về giải pháp lâu dài bảo vệ sức khỏe của nhóm đối tượng này cũng như cộng đồng, nhóm lái xe công nghệ giao nhận đầu tiên đã được tiêm vaccine.
Đợt đầu tiên có khoảng 250 tài xế. Các hãng giao nhận vẫn tiếp tục nhận đơn đăng ký từ đối tác để nhanh chóng đạt tỷ lệ tiêm vaccine cao nhất có thể.
Những đối tượng này là những đối tượng rất là có nhiều nguy cơ tại vì họ tiếp xúc với nhiều khách hàng.
Cho nên nếu như chúng ta triển khai cho cái đối tượng rapper này để họ được chích ngừa, đó là một cái chính sách rất là nhân đạo và tạo điều kiện cho những người rapper này có thể sắp tới họ tham gia vào cái công việc của họ hàng ngày được.
Nếu như họ chưa tiêm chủng thì nó sẽ đưa đến nguy cơ rất là cao lây nhiễm.
Mỗi lần mà nghe thông tin thì cuối buổi hoặc là cuối ngày ấy, thì thành phố mình cứ mỗi một ngày tăng lên 5 đến 6.
Ca thì mỗi một lần về thì cũng rất là lo lắng.
Không biết là hôm nay mình tiếp xúc với bao nhiêu người như vậy thì có ai là F0, F1 hay không, được tiêm chủng an toàn hơn khi đi công tác.
Tại vì không những là tiếp xúc nhiều mà sợ lây bệnh cho khách hàng.
Cũng liên quan chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín, chiều tối ngày 28 tháng 7.
Tp hcm cho biết sẽ đẩy nhanh tiến độ bằng cách mở các điểm tiêm sau 18 giờ với bộ nhận diện để người tiêm và được tiêm có thể di chuyển.
cứu yếu là diễn ra ở từng vườn mỗi vườn có ít nhất hai điểm
và chỉ có những người trên sáu mươi năm tuổi những người bệnh đàn thì mới tiêm ở bệnh viện
Có những người trên 65 tuổi, những người bệnh nền thì phải tiêm ở bệnh viện, cho nên là cũng xác định trên địa bàn phường hoặc là rộng hơn chút đó là quận đây, với những số lượng, với cái số lượng và con người cụ thể.
Chiều ngày 28 tháng 7, Bộ Thông tin Truyền thông cũng có đề xuất cần duy trì đội ngũ shipper để đảm bảo thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch bệnh vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Công Thương cũng ủng hộ đề xuất này.
Bộ Công Thương cho rằng để duy trì cần sự chung tay của các sàn thương mại điện tử, các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh trong việc thống kê nhân lực giao hàng của từng đơn vị.
Từ đó tập trung ưu tiên tiêm vaccine cho đội ngũ này, đảm bảo tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, các ca nhiễm Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai đang có chiều hướng tăng phức tạp.
Trong buổi làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của tỉnh, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn đề nghị cần tăng cường năng lực xét nghiệm để tách F0 khỏi cộng đồng.
Đồng thời tỉnh phải lên kế hoạch ứng phó kịch bản có 10.000 ca nhiễm.
Ghi nhận đến ngày 28 tháng 7, Đồng Nai có số trường hợp tử vong là 14 ca, 21 ca diễn biến nguy kịch, 61 ca có triệu chứng nặng và 144 ca trung bình.
Tiên lượng trong những ngày tới, tỷ lệ tử vong của Đồng Nai còn tăng cao.
Tỉnh đã chuẩn bị hơn 4.200 giường điều trị Covid-19, mở rộng thêm bệnh viện dã chiến để nâng lên được quy mô 8.000 giường.
Khó khăn hiện nay là khả năng đáp ứng xét nghiệm RT-PCR không theo kịp mức độ lây lan của dịch.
Đã làm xét nghiệm rồi tổ chức cho 700 anh em về quê.
Tôi cũng làm việc với huyện Vĩnh Cửu sáng hôm nay, yêu cầu huyện Vĩnh Cửu cũng làm tương tự Nhơn Trạch hoặc phải kiếm cái nơi nào đó để giãn công nhân ra.
Chứ nếu không thì những cái nơi này nó sẽ tiếp tục lây lan trong cộng đồng.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn đề nghị, trước mắt khi chưa đủ năng lực xét nghiệm PCR thì tỉnh có thể dùng test nhanh kháng nguyên để tách F ra khỏi cộng đồng.
Thứ trưởng cũng đã đề nghị Viện Pasteur tp Hcm hỗ trợ công tác xét nghiệm cho Đồng Nai, đồng thời hoàn thiện hai xe xét nghiệm lưu động tăng cường cho Đồng Nai.
Bên cạnh đó, tỉnh tiếp tục hoàn thiện cơ sở điều trị, chú ý chuẩn bị kịch bản ứng phó khi có 10.000 ca mắc, đảm bảo công tác điều trị theo chiến lược tháp ba tầng.
Huy động cơ sở y tế tư nhân và y tế tuyến huyện điều trị cho bệnh nhân mức độ trung bình.
ICU cũng như khu điều trị F0 với kịch bản 10.000 ca mắc. Trong công tác điều trị là chúng ta phải phân tầng đúng và chuyển đúng, phân tầng đúng 3 tầng: nhẹ, trung bình và nặng, và chuyển phải đúng. Sớm quá thì sẽ gây quá tải tuyến trên, và muộn quá thì chắc chắn sẽ gây tăng cái tỷ lệ tử vong.
Và chúng ta cũng nhanh chóng hoàn thiện cái tầng 2, tức là chúng ta điều trị F0 trung bình ở tuyến huyện, đúng không ạ?
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cũng đề nghị tỉnh Đồng Nai bảo đảm an toàn cho nhân viên y tế, khẩn trương thành lập trung tâm điều phối phòng chống dịch.
Nhanh chóng triển khai thêm 230 liều vaccine ngừa covid mười chín đã được cấp.
Sau đó báo cáo với Bộ Y tế để Bộ tiếp tục phân bổ.
Cả nước đang trong giai đoạn cao điểm đẩy lùi dịch Covid-19.
Tuy nhiên, tại nhiều tỉnh thành thì tình hình nhập lậu, kinh doanh trái phép thuốc lá không khói diễn biến phức tạp.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công Thương cùng với các ban ngành khẩn trương đề xuất hướng quản lý phù hợp.
Tuy nhiên đến nay thì chính sách quản lý các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới vẫn chưa được ban hành.
Dẫn đến khó khăn nhất định trong công tác kiểm soát và xử lý vi phạm.
Thuốc lá làm nóng và thuốc lá điện tử được xem là điển hình của thuốc lá thế hệ mới hay còn gọi là thuốc lá không khói.
Trong đó thuốc lá làm nóng chứa nguyên liệu thuốc lá đặc chế đi kèm cùng thiết bị của nhà sản xuất.
Còn thuốc lá điện tử, e-cigarette hoặc vape là thiết bị điện tử làm bay hơi dung dịch chứa hoặc không chứa nicotine.
Mặc dù chưa được cấp phép nhập khẩu và kinh doanh, nhưng các năm trở lại đây.
Thuốc lá thế hệ mới vẫn bị bày bán.
Tràn lan trên mạng xã hội, sàn thương mại điện tử, thậm chí công khai ngay tại các cửa hàng.
Đáng báo động là số vụ buôn lậu thuốc lá thế hệ mới bị phát hiện tịch thu ngày càng tăng.
Bất chấp tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Trong số đó có những vụ quy mô lớn lên tới hàng chục ngàn sản phẩm với giá trị ước tính lên tới hàng tỷ đồng.
Hiện trong nhóm sản phẩm thuốc lá thế hệ mới chỉ có thuốc lá làm nóng.
Đang thuộc định nghĩa của luật phòng chống tác hại thuốc lá do chứa nguyên liệu thuốc lá.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng xác định đây là sản phẩm thuốc lá.
Do đó chịu sự điều chỉnh của Công ước khung về kiểm soát thuốc lá.
Trước tình hình buôn lậu thuốc lá thế hệ mới ngày càng gia tăng.
Chính phủ đã nhiều lần chỉ đạo Bộ Công Thương phối hợp với bộ, cơ quan ngang bộ.
Tổ chức có liên quan nghiên cứu xây dựng quy định phù hợp trình chính phủ để quản lý các sản phẩm này.
Nhưng cho tới nay vẫn chưa thấy có quyết định chính thức cho vấn đề này.
Bộ Công Thương đã xây dựng lại và hoàn thiện cái dự thảo.
Của cái chính sách quản lý thuốc lá thế hệ mới.
Và đồng thời cũng đã tổ chức rất nhiều cuộc họp giữa lãnh đạo Bộ Công Thương với các cái bộ ngành liên quan.
Về cơ bản thì các bộ cũng như là các hiệp hội cũng đều nhất trí về sự cần thiết.
Phải xây dựng để ban hành khung chính sách để quản lý loại hình sản phẩm thuốc lá thế hệ mới này tại Việt Nam.
Phải đảm bảo được chặt chẽ và phù hợp với quy định của pháp luật.
Phù hợp với chiến lược quốc gia về giảm thiểu tác hại của thuốc lá và đảm bảo an toàn sức khỏe người sử dụng. 5 năm trước, khái niệm.
Thuốc lá thế hệ mới hay thuốc lá không khói có thể còn xa lạ với nhiều người.
Nhưng giờ đây các sản phẩm nhập lậu này đã tràn lan khắp mọi nơi, thách thức cả cơ quan quản lý thị trường.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần nhanh chóng có câu trả lời dứt khoát cho vấn đề này.
Trước khi thị trường chợ đen phát triển mất kiểm soát với nhiều hệ lụy khó lường.
Quý vị thân mến, tỉnh Đồng Nai khuyến cáo người dân không ra đường từ sau 18 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau.
Những biện pháp siết chặt chống dịch càng tăng khối lượng nhiệm vụ lên các chốt kiểm soát.
Các cán bộ chiến sĩ trực chốt ở nơi tuyến đầu do vậy đã nhiều tuần, nhiều tháng không được về nhà.
Và sau đây là ghi nhận một ngày làm việc tại chốt kiểm soát phòng chống dịch quốc lộ 1A.
Đoạn cầu Đồng Nai giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gần một tháng nay, thiếu tá cảnh sát giao thông Trần Hồ Phong nhận nhiệm vụ tăng cường về chốt kiểm soát.
Anh được phân công làm tổ trưởng của một trong ba kiếp trực.
Hôm nay kíp của Thiếu tá Phong sẽ làm việc từ 2 giờ chiều đến 10 giờ đêm.
Lều khai báo y tế cũng là nơi giao ban của các kiếp trực.
Mọi thứ đều tối giản nhanh gọn.
Nhưng số liệu các vấn đề phát sinh được cập nhật ghi chép đầy đủ.
Để đảm bảo việc kiểm soát người ra vào và việc khai báo y tế đạt hiệu quả nhất.
Ở đây có 10 chiến sĩ cảnh sát giao thông và 16 chiến sĩ cảnh sát cơ động, chia thành 3 tổ, thay phiên nhau chốt trực 24 trên 24.
Từ khi nhận nhiệm vụ, 26 chiến sĩ ở đây đều đã nhiều ngày không được về nhà.
Người nhiều nhất đã ở đây gần 2 tháng, người ít thì cũng đã 3 đến 4 tuần.
Cơm hộp dường như đã trở thành khẩu phần quen thuộc ở đây.
Bao nhiêu ngày làm nhiệm vụ ở chốt thì bằng đó ngày các anh làm bạn với cơm hộp.
Dù gian nan, nhưng các anh biết rõ mình là những phòng.
Tuyến chốt chặn quan trọng, là lực lượng tuyến đầu chống đại dịch.
Luôn sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ được giao, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Mở đầu phần tin tức giao thông là một tình huống tai nạn nghiêm trọng do việc sang đường bất cẩn.
Sự việc vừa xảy ra tại Ninh Bình.
Người đàn ông điều khiển xe máy sang đường thiếu quan sát bị xe tải đang đi thẳng đâm trúng khiến cả người và xe bị cuốn vào gầm.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày 26 tháng 7 tại thôn Tân Dưỡng 1, xã Ninh Vân.
Huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, được camera an ninh của nhà người dân ghi lại.
Cụ thể, người đàn ông điều khiển xe máy thiếu quan sát băng qua đường bị xe tải đang đi thẳng đâm trúng.
Cú đâm mạnh khiến cả người và xe của người đàn ông bị ngã ra đường, chui vào gầm xe tải.
Hậu quả người đàn ông tử vong tại chỗ, xe máy bị hư hỏng.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt để điều tra nguyên nhân.
Sáng qua, Chánh Văn phòng Sở Giao thông Vận tải Hà Nội thông tin.
Tính đến thời điểm này, đơn vị đã tiếp nhận hơn 36.600 hồ sơ xin cấp luồng xanh vận chuyển hàng hóa.
Trong đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã duyệt cấp được 9.900 hồ sơ.
Còn lại hồ sơ không đạt lên đến hơn 21.500, chờ duyệt là hơn 4.000 hồ sơ.
Trong ngày 27 tháng 7, phần duyệt luồng xanh đã hoạt động ổn định trở lại.
Và Sở Giao thông Vận tải đã duyệt cấp được hơn 1.800 hồ sơ.
Thưa quý vị, theo quy định thì tất cả các phương tiện.
Chở vật liệu phải được che chắn cẩn thận, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Thế nhưng trên thực tế, tình hình vận chuyển vật liệu tại địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đang có tình trạng là các phương tiện không chấp hành quy định này.
Mặc dù các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh thường xuyên kiểm tra xử lý.
Tuy nhiên, tình trạng xe chở vật liệu che chắn sơ sài, phóng nhanh vượt ẩu vẫn còn xảy ra.
Gây mất trật tự an toàn giao thông tại nhiều tuyến đường.
Và để giải quyết hiệu quả tình trạng này, cử tri và nhân dân kiến nghị.
Lực lượng chức năng và chính quyền các địa phương cần quyết liệt hơn nữa xử lý từ gốc vấn đề.
Tức là từ các mỏ, các bến bãi vật liệu.
Quốc lộ 18 đoạn qua phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí.
Bất chấp nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông, đoàn xe tải chở vật liệu này ngang nhiên vượt đèn đỏ.
Xe chạy nhanh, thùng chở vật liệu được che chắn sơ sài gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng trực tiếp đến việc lưu thông của người và.
Theo người dân địa phương, các phương tiện này đang phục vụ vận chuyển cho một mỏ đất trên địa bàn.
Hai người dân phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí xin phép được giấu tên, bức xúc cho biết.
Cùng với việc xử lý phạt nguội các phương tiện chạy lấn làn, vượt đèn đỏ thông qua hình ảnh camera giao thông.
Thời gian qua, trên tuyến quốc lộ 18 đoạn qua thành phố Uông Bí.
Đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã xử lý 113 trường hợp phương tiện chở vật liệu vi phạm kích thước thành thùng, tải trọng.
Phạt tiền trên 450 triệu đồng.
Tuy nhiên, tình trạng vi phạm vẫn.
Tái diễn.
Khi gặp lực lượng chức năng kiểm tra thì lái xe và đại diện doanh nghiệp lại tìm đủ cách để trì hoãn, gọi điện thoại gây khó khăn cho công tác xử lý.
Những chủ doanh nghiệp bất chấp vì lợi nhuận thì đã cố tình cơi nới thành thùng, chở hàng vượt trọng tải cho phép.
Và đặc biệt hơn nữa là lợi dụng việc lực lượng chức năng tham gia nhiều nhiệm vụ cùng một lúc.
Đã lợi dụng các đường ngang ngõ tắt để trốn tránh.
Xử lý xe vận chuyển vật liệu không đảm bảo an toàn giao thông phải làm từ gốc.
Cùng với lực lượng chức năng xử lý trên đường, chính quyền các địa phương cũng cần quyết liệt yêu cầu doanh nghiệp, chủ dự án thực hiện nghiêm quy định về tải trọng, vệ sinh môi trường ngay từ các mỏ vật liệu, bến bãi bốc xúc hàng hóa.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 69/2021 về việc cải tạo xây dựng lại nhà chung cư có hiệu lực từ ngày 1.

Đây là hành lang pháp lý quan trọng để các sở ngành địa phương vào cuộc đẩy mạnh cải tạo xây dựng lại nhà chung cư, đảm bảo an toàn cho người dân tại những khu tập thể cũ nát.
Một lần nữa câu chuyện cũ này lại được nhắc lại và Hà Nội lại được nêu tên khi mới chỉ cải tạo được có 32 trên tổng số 1.579 chung cư cũ đã xuống cấp.
Căn hộ 43 năm tuổi của bà Võ Thị Minh ở Giảng Võ.
Xuống cấp, sập sệ, tối tăm và ẩm thấp.
Khó có thể hình dung ngay giữa lòng thủ đô vẫn còn những hộ gia đình phải chui rúc trong những căn hộ tồi tàn như thế này.
Một lần nữa mùa mưa lại đến.
Và những người dân ở đây thường nói vui với nhau rằng đây là mùa của xô chậu.
Tôi về đây tôi làm dâu là năm 88, còn gia đình được ở là từ năm 78. 78 về đây ở rồi. Coi như ở đằng sau kia là sắt thép là mất hết.

Vệ sinh vừa cái.
Người ta có điều kiện người ta sửa thì đúng là khang trang thật, khu bên kia kìa người ta sửa ấy.
Khang trang thì ở thì cũng được.
Nhưng mà nhà không có điều kiện thì ở ghê lắm.
Mưa kéo dài độ 2 tiếng là nó dột suốt từ trên mái xuống đến tầng 2.
Các vị trí dột là tất cả các góc tường.
Là một, hai hệ thống cello của mặt trước mặt sau này này.
Tại những vị trí này là họ lắp ghép như này không?
Thì hàn với nhau bây giờ các mối hàn nứt hết rồi.
Cái nữa là các khu vệ sinh của các nhà ở tầng trên.
Hầu như bây giờ là dột xuống tầng dưới.
Và nhiều nhà đã phải làm cái trần giả đấy.
Để những cái nước vệ sinh mà nó ngấm xuống đấy thì họ lại hứng cho cái trần giả bằng nhôm đấy nó chảy dốc về một góc để nó làm đường ống xuống.
Nhìn nhận được thực tế đó, mới đây Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã ban hành kế hoạch tổng rà soát, kiểm định các nhà trung cư cũ.
Bố trí nguồn vốn ngân sách dự kiến khoảng 500 tỷ đồng trong giai đoạn 2021 đến 2025 để thực hiện tổng kiểm tra, rà soát, kiểm định, đánh giá chất lượng toàn bộ các chung cư cũ.
Trong đó có một điểm mới là giao cho chính quyền địa phương cấp quận được phép tổ chức kiểm tra, đánh giá, từ đó đưa ra giải pháp khắc phục với từng trường hợp cụ thể của địa phương mình.
Các chuyên gia kỳ vọng thay đổi lớn này có thể sẽ là lời giải cho nút thắt của câu chuyện cải tạo chung cư cũ ở Hà Nội đã dậm chân tại chỗ trong suốt 15 năm qua.
Cái việc phân cấp quản lý cho chính quyền cấp quận nó rất là có tác dụng.
Thứ nhất là cái chính quyền địa phương ấy là nơi mà thực thi cái chính sách, nắm bắt được các cái tình hình của dân cư địa bàn và tất cả kinh tế xã hội là rất là sát sao.
Thế và nó cũng là.
Nơi thực hiện, vừa là nơi nắm bắt tất cả nội dung nhiệm vụ, lại cũng là nơi thực hiện nhiệm vụ.
Do vậy là giao cho phân cấp như thế là rất chuẩn xác.
Thế nhưng mà có điều là giao cho ai thì cái đơn vị hành chính đấy vẫn phải là cái nơi mà phải thực hiện theo đúng những các cái quy định trong hiến pháp và pháp luật.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng nhấn mạnh vì sao câu chuyện cải tạo trung cư cũ tại Hà Nội cứ được nhắc đi nhắc lại trong suốt 15 năm qua.
Nhưng vẫn không thể thực hiện.
Một phần rất lớn đến từ sự đồng thuận của chính người dân tại các khu trung cư này.
Vậy vì sao họ sống khổ nhưng vẫn tìm cách bám trụ?
Chỉ khi giải được câu hỏi đó, công tác cải tạo các trung cư cũ ở Hà Nội mới thực sự được đẩy mạnh.